các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đó đối tượng nhanh chóng bị bắt giữ cùng tang vật.